Trong năm 2019 đã có 24 nhà dân bị lửa thiêu rụi, còn từ đầu năm 2020 trên địa bàn huyện Lục Yên đã ghi nhận 6 vụ cháy nhà.
Mặc dù các cấp chính quyền, các ngành đoàn thể thường xuyên tuyên truyền khuyến cáo người dân cần nâng cao hơn nữa vai trò trách nhiệm của mình trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Song do nhà của đồng bào dân tộc thiểu số chủ yếu là nhà sàn, được làm từ gỗ tre, nứa, lá cọ, là những vật liệu rất dễ cháy.
Trong khi bà con rất chủ quan trong việc sử dụng củi lửa, đồ điện thì nguy cơ gây ra hỏa hoạn là rất cao.